Thưa quý vị, dưới tác động của khối không khí lạnh khô, Bắc Bộ đang trong những ngày thời tiết dễ chịu.
Trong đêm nay, nhiều nơi ở vùng núi phía Bắc nhiệt độ giảm xuống còn dưới 18 độ, trời khá là rét.
Cùng với đó, hiện tượng sương mù bức xạ xuất hiện nhiều về đêm và sáng.
Sang đến ngày mai, miền Bắc trời ít mây nên nắng xuất hiện từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất cho ngày mai ở Bắc Bộ tăng lên ở ngưỡng từ 25 cho đến 28 độ.
Ở miền Trung, tương tác của khối không khí lạnh với địa hình vẫn còn duy trì.
Vì thế, ở khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi trong đêm nay và ngày mai vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Có mưa, cục bộ vẫn có những điểm mưa to.
Sang đến ngày mai, khi có sự xuất hiện của áp thấp nhiệt đới mới di chuyển từ ngoài Biển Đông vào.
Trường gió đông bắc sẽ chuyển hướng sang tây bắc và mưa ở miền Trung sẽ giảm nhanh xuống còn diện vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế duy trì trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết cũng chưa có nhiều biến động.
Trong đêm nay, ở cả hai khu vực này đều có mưa ở vài nơi.
Nền nhiệt thấp nhất về đêm và sáng ở khu vực Tây Nguyên là từ 18 cho đến 21 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ từ 23 cho đến 25 độ.
Sang đến ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên ngày trời nắng giáo, chiều và tối có mưa rông nhưng diện mưa thì chỉ ở mức giải rác.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên có xu hướng tăng nhẹ lên ngưỡng từ 27 cho đến 30 độ.
Đối với các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ từ 30 cho đến 33 độ.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường nên ở vịnh Bắc Bộ và khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận và Bình Thuận đến Cà Mau từ đêm nay gió mạnh dần lên mức cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 khiến cho biển động.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa vài nơi, gió hướng đông bắc với cường độ mạnh ở mức cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.